Một mùa xuân mới đã về trên đất nước Việt Nam thân yêu của chúng ta.
Tết đến xuân về cùng với bao phong tục nếp sống văn hóa tốt đẹp.
Đã chắt lọc kết tinh từ ngàn đời của cha ông.
Người Việt đi mở đất phương Nam từ chiếc bánh chưng vuông của tổ tiên.
Đã sáng tạo ra đòn bánh tét dài.
Phong tục gói bánh tét Nam Bộ ngày nay đã trở thành một phong tục tốt đẹp.
Tượng trưng cho sự no ấm thịnh vượng trong nhà nhà.
Để tiếp nối truyền thống tốt đẹp của cha ông.
Cũng như thắt chặt hơn nữa tình đoàn kết quân dân và giáo dục với thế hệ trẻ.
Lòng say mê với phong tục gói bánh cổ truyền.
Ủy ban Nhân dân thành phố đã mở hội thi gói và nấu bánh tét.
Cho quân và dân trên địa bàn thành phố.
Tất cả các nguyên vật liệu như lá chuối, dây lát, nhân đỗ chay và mặn.
Gạo nếp trộn nước lá dứa theo đúng công thức truyền thống của bánh tét.
Đã được các đơn vị chuẩn bị sẵn sàng.
Chúng tôi có tham gia cái lễ hội nấu bánh tét hôm nay.
Để cho cán bộ chiến sĩ của đơn vị ôn lại những cái nét đẹp văn hóa của dân tộc Việt Nam.
Đồng thời đây cũng là một trong những cái món ăn tinh thần.
Để động viên cán bộ chiến sĩ hăng say trực sẵn sàng chiến đấu.
Đến với hội thi ngày hôm nay, chúng tôi rất nhận được rất nhiều sự ân cần giúp đỡ.
Của các cô chú rồi những anh chị em đoàn viên kết nghĩa trong khu vực xung quanh Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với nhau là lau bánh, tôi thấy là tình quân nhân thắt chặt.
Trong một không gian sung túc như thế này.
Gạo nếp sau khi vo xong được tải thành hình vuông trên lá chuối.
Nhân bánh với đỗ đã được nắm thành cây và được đặt vào chính giữa.
Sau đó, người gói bánh khéo léo cuộn lại và đổ thêm gạo vào tới kích thước đã định.
Sao cho bánh phải chặt, không lỏng tay.
Điều quan trọng nhất là làm sao nhân đỗ phải ở chính giữa khoanh bánh khi ăn.
Việc buộc dây lát phải đều, chặt và không được quên tết dây thành cặp hai bánh.
Để thuận tiện lúc vớt bánh từ nồi.
Đây là một cái cuộc thi rất là vui và hào hứng. Đây là mở đầu cho cái dịp Tết đến.
Và cảm thấy tự hào về cái món ăn truyền thống của quê hương.
Lần đầu tiên con gói bánh tét thì nó cũng không có được đẹp lắm.
Nó bị bể ra một khúc mà con phải gói tập đi tập gói rất là nhiều lần.
Nó mới ra được cái bánh tét nó đẹp như vậy.
Con cảm thấy rất là tự hào, tự hào vì mình được giữ cái truyền thống đó.
Đi tiếp, đi mãi mãi.
Trong khi cuộc thi đang diễn ra thì cũng lúc này đây, trong rất nhiều ngôi nhà của người dân thành phố.
Các gia đình cũng đang bận rộn với công việc gói bánh Tết đón xuân.
Nhiều người nói, Tết cổ truyền chính là lúc này đây, là lúc được đoàn tụ cùng nhau gói bánh.
Nấu cơm cúng đêm 30, thắp hương mời ông bà tổ tiên về đón xuân cùng con cháu.
Hàng ngàn năm đã trôi qua, nhưng những phong tục đẹp như gói bánh tét Nam Bộ vẫn.